Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với các bị cáo Jacob.
Chú tỉnh An Giang và Lee Samael, chú thành phố Phnom Penh, Campuchia.
Cùng về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, Jacob cùng Lisa Mel là con rể Cốp bị bắt quả tang khi đang mang một bao tải.
Bên trong có chứa trên 18 kg cần sa khô. Quá trình điều tra xác định vào khoảng đầu tháng 6 năm 2022.
Cốp có quen biết Lê Văn Rem và được Rem gợi ý vận chuyển cần sa từ An Giang đến thành phố Hồ Chí Minh.
Giao lại cho người khác sẽ trả tiền công mỗi lần là 1 triệu đồng.
Vào chiều ngày 21 tháng 6 năm 2023, Rem điện thoại cho Cốp đến cầu kênh Đào.
Nhận bao cần sa vận chuyển đi thành phố Hồ Chí Minh giao cho người khác.
Cốp đã cùng Samuel đến chở bao cần sa ra địa điểm hẹn đón xe đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi hai đối tượng đưa bao cần sa lên xe thì bị lực lượng công an kiểm tra bắt quả tang.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Jacob 9 năm tù.
Lee Samuel 7 năm tù cùng về tội vận chuyển trái phép.
Chất ma túy. Riêng đối tượng Rem hiện không có mặt tại địa phương nên chưa làm việc được.
Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra xử lý.